Tại Lào Cai, đang có ngày càng nhiều những tập thể cá nhân có tinh thần tương thân tương ái.
Cùng sẻ chia để làm vơi bớt những khó khăn, bất hạnh với những người có hoàn cảnh kém may mắn trong cuộc sống.
Hoạt động của câu lạc bộ tình nguyện được đề cập trong phóng sự sau là một trong những điển hình như thế.
Mỗi sáng thứ ba và thứ sáu hàng tuần, khu vực nhà ăn bệnh viện đa khoa huyện Bảo Thắng lại nhộn nhịp hơn hẳn.
Các thành viên trong câu lạc bộ Trái tim yêu thương có mặt từ rất sớm để hoàn thành gần 100 suất cơm miễn phí.
Cho những bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn đang điều trị tại đây. Bệnh nhân chúng tôi là những người già, yếu rồi, không có con cái đi chăm sóc, về đây.
Vấn đề được, vấn đề câu lạc bộ chăm sóc tôi, tuy rằng một suất cơm thì nó nhỏ thôi nhưng mà cái mang một cái ý nghĩa, cái tình trái tim thương yêu rất lớn. Với 15 thành viên trong câu lạc bộ, vượt qua những bận rộn khó khăn của cuộc sống.
Họ gắn kết lại với nhau để cùng làm công việc thiện nguyện ý nghĩa này.
Những việc làm của các tình nguyện viên không chỉ đang tiếp thêm nghị lực, sức mạnh.
Để những bệnh nhân nghèo có niềm tin chiến thắng bệnh tật.
Mà còn là sự sẻ chia với đội ngũ y bác sĩ ở bệnh viện về những khó khăn trong công tác khám chữa bệnh.
Câu lạc bộ Trái tim yêu thương này thì đã tặng những suất quà những.
Phần quà có một ý nghĩa hết sức to lớn.
Có những bệnh nhân thì được ủng hộ có đến ngót 100 triệu đồng.
Để cho bệnh nhân vượt qua những khó khăn.
Bệnh viện thì cũng thường xuyên ủng hộ tất cả các tổ chức từ thiện.
Cùng với chung tay với các tổ chức từ thiện để hoàn thành cái nhiệm vụ bảo vệ.
Chăm sóc, nâng cao sức khỏe cho nhân dân và động viên kịp thời.
Những bệnh nhân và những người bệnh mà gặp những hoàn cảnh khó khăn và những bệnh nhân nghèo.
Đi ra ngoài nhiều thấy những hoàn cảnh nó khó khăn quá.
Thì mình tự cái tâm của mình cũng nghĩ là mình cũng không đành lòng để bỏ qua được.
Có những trường hợp không phải là ở mình ở đây, rất là xa nhưng mình đi mình thấy như thế.
Thì tự nhiên cái tâm của mình nghĩ là cái tâm của mình phải đầu tiên.
Nó trỗi lên thì từ đó thì mình có thể làm được tất cả mọi thứ.
Đối với những tình nguyện viên trong câu lạc bộ.
Hạnh phúc của họ bắt đầu từ những điều giản dị.
Từ sự đồng cảm, sẻ chia với những người còn nhiều khó khăn trong cuộc sống.